Vào đêm nay sẽ là thời khắc chuyển giao giữa năm cũ 2016 và năm mới 2017.
Đón chào năm mới trên địa bàn hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ diễn ra nhiều hoạt động vui chơi giải trí phong phú hấp dẫn.
Tại thủ đô Hà Nội, sự kiện đếm ngược đón giao thừa sẽ diễn ra rất sôi động.
Tại quảng trường Cách mạng tháng 8 và sẽ được truyền hình trực tiếp trên kênh VTV6.
Của Đài Truyền hình Việt Nam.
Lễ hội âm nhạc đếm ngược cũng sẽ diễn ra ở công viên Thống Nhất, Hà Nội.
Từ 20 h 30 hôm nay.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chương trình đếm ngược cũng sẽ được tổ chức.
Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1.
Bên cạnh đó, chương trình chiếu ánh sáng nghệ thuật 3D lên tòa nhà.
Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh và tòa nhà Times Square trên đường Nguyễn Huệ.
Cũng được tổ chức.
Cũng trong tối nay, thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ tổ chức chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Phục vụ đông đảo người dân tại công viên Gia Định.